Theo ghi nhận của Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Thời gian qua, các vụ lừa đảo trực tuyến đang diễn biến rất phức tạp.
Đối tượng thường là trẻ em, sinh viên, công nhân và nhất là người cao tuổi.
Người cao tuổi thường thích giữ tiền và muốn toàn quyền sử dụng số tiền mình có.
Thế nhưng do không cập nhật thông tin, không nhận diện được những thủ đoạn tinh vi của các đối tượng lừa đảo.
Lại dễ tin người, nên không ít người đã sập bẫy của kẻ gian.
Đôi vợ chồng 75 tuổi này thường xuyên bị nhóm đối tượng có ba người gọi điện giả danh là công an quận Long Biên.
Thông báo ông bà có tài khoản ngân hàng đang nợ 60 triệu đồng và có liên quan đến đường dây mua bán ma túy.
Các đối tượng ép nạn nhân chuyển khoản 3 tỷ đồng để thực hiện công tác điều tra.
Nó nói là đây là cái vụ nó liên quan đến cái buôn bán ma túy và liên quan đến cán bộ chủ chốt của quận Long Biên.
Công an Long Biên.
Và một số ngân hàng, một số chuyên viên ngân hàng đấy, liên quan.
Cho nên cái việc này phải tuyệt đối bí mật.
Bác ra ngân hàng, bác chuyển tiền hai cái sổ tiết kiệm đấy vào tài khoản của bác đi.
Tôi cũng nói là tôi chưa đến hạn anh ạ.
Thì nó bảo là không cần đâu bác ơi, bác cứ chuyển vào tài khoản đi.
Cái tiền lãi của bác sau này nhà nước sẽ bù.
Thời gian qua trên địa bàn huyện Ba Vì.
Xuất hiện nhiều đối tượng giả danh là công an gọi điện cho người cao tuổi đe dọa.
Rằng họ vi phạm pháp luật và phải chuyển tiền qua ngân hàng để đóng phạt.
Công an huyện Ba Vì đã phát hiện và ngăn chặn kịp thời nhiều vụ giả danh công an.
Giúp người dân tránh bị lừa đảo.
Các đối tượng đã sử dụng nhiều phương thức thủ đoạn để khiến người dân tin tưởng.
Hoặc đe dọa để giao nộp tài khoản chuyển tiền cho các đối tượng.
Và công tác điều tra khám phá các vụ.
Án lừa đảo qua mạng gặp rất nhiều khó khăn do các đối tượng là đối tượng ảo trên mạng.
Đội hình sự chúng tôi cũng đã tham mưu để triển khai các biện pháp phòng ngừa.
Trong đó có những biện pháp là thông báo các phương thức thủ đoạn.
Của các loại tội phạm lừa đảo qua mạng đến từng người dân.
Gắn các cái biển cảnh báo tại các cái trụ sở ngân hàng, quỹ tín dụng.
Hoạt động gian lận lừa đảo tài chính đang diễn ra phức tạp với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Trong đó nhiều chiêu thức đánh vào tâm lý hay lo lắng, nhẹ dạ cả tin của người cao tuổi.
Khiến không ít trường hợp đã bị sập bẫy lừa đảo.
Biện pháp tốt nhất đến hiện tại vẫn là phòng còn hơn chống.
Người dân không được dễ dàng chấp nhận chuyển tiền cho đối tượng lạ.
Tạo cho mình thói quen là luôn xác minh lại các thông tin nhận được.